Hôm nay 8 tháng 5, theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Có 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, trong đó có 7 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và một bệnh nhân tại Bệnh viện Y học Cổ truyền phục hồi chức năng tỉnh Bình Thuận.
Trong số 7 bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay, có một ca dương tính lại và một trường hợp bệnh nhân 162 nặng.
Phổi tổn thương lan tỏa, điều trị hồi sức tích cực, oxy máu xuống thấp.
Nay cũng đã tỉnh và tiếp xúc được, kết quả xét nghiệm 7 lần đều âm tính.

Âm tính thì chúng tôi cho công bố khỏi bệnh.
Và sau những cái ca đó thì thường chúng tôi còn cách ly theo dõi ở trong bệnh viện 14 ngày nữa.
Sau khi 14 ngày xét nghiệm lại hai lần nữa, nếu hai lần trong 14 ngày âm tính.
Thì chúng tôi sẽ cho ra viện về nhà và cách ly tại nhà, gọi là tự cách ly tại nhà.
Để có CDC của các địa phương theo dõi.
Còn với cái ca mà sau dương tính trở lại đã được công bố khỏi hẳn ra viện.
Thì cái nguy cơ lây lan cho cộng đồng là rất rất thấp.
Nên là những người ấy về cộng đồng sẽ được tự cách ly tại gia đình và có CDC theo dõi.
Thưa quý vị, với 8 ca được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay.
Thì đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã chữa khỏi cho 241 trên tổng số 288 ca mắc.
Và hôm nay cũng là tròn 22 ngày chúng ta không ghi nhận ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên, để bảo vệ những thành quả bước đầu mà chúng ta đã đạt được.
Thì cần tiếp tục tuân thủ những khuyến cáo của ngành y tế trong việc chủ động phòng chống dịch bệnh.